Từ đêm ngày 29 đến trưa nay, nhà máy thủy điện Đa Nhim, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng liên tục xả lũ.
Điều này đã khiến mực nước sông Đa Nhim dâng cao, gây ngập nặng phía hạ lưu.
Đặc biệt trong thời gian hồ thủy điện xả lũ đã khiến 6 người dân bị mắc kẹt trong nước lũ.
Cơ quan chức năng phải dùng cano cứu hộ để giải cứu người dân.
Ghi nhận đến trưa ngày 30 tháng 12, phía hạ lưu của đập thủy điện Đa Nhim vẫn ngập nặng hai bên bờ sông.
Hàng trăm hecta hoa màu của người dân các xã Lạc Lâm, Lạc Xuân, thị trấn Thạnh Mỹ bị nhấn chìm trong nước lũ.
Đây hầu hết là những vườn rau màu chuẩn bị cho thu hoạch phục vụ thị trường Tết Nguyên đán 2019 sắp tới. Thu hoạch trong Tết trong này không à, còn khoảng 20 ngày nữa là thu hoạch đó. Thu hoạch trong Tết Nguyên đán đây nè. Xong. Nhưng mà bây giờ là trôi đi hết rồi, bây giờ không còn gì nữa. Trái cũng trôi luôn mà. Dây điện, dây ống đồ trôi hết à. Dây Thế thì bây giờ coi như mình xả liều lượng nước thì coi như mình xả dần đi để coi như thiệt hại, đỡ thiệt hại cho bà con hạ lưu. Cuối cùng đến lúc mà coi như hôm nay thì xả coi như.
Nhà máy thủy điện Đa Nhim bắt đầu thông báo xả lũ từ 14 h ngày 29 tháng 12 với lưu lượng 25 m khối một giây.
Sau đó, đơn vị này liên tục thông báo xả lũ với lưu lượng tăng rất nhanh.
Đến 9 giờ sáng cùng ngày, mức xả lũ của hồ thủy điện Đa Nhim còn 250 mét khối một giây.
Khi nhận được thông báo xả lũ của nhà máy thủy điện Đa Nhim, phòng nông nghiệp huyện Đơn Dương liên tục thông tin cho các địa phương để chủ động báo cho người dân nắm rõ tình hình.
Theo thống kê sơ bộ của Ủy ban Nhân dân huyện Đơn Dương, hiện đã có trên 100 hectare hoa màu của người dân địa phương bị ngập do nước lũ.